Dù không ảnh hưởng trực tiếp xuống miền Trung, nhưng dải mây rông ở phía Bắc được dự báo cũng gây mưa rào và rông trong khu vực Thanh Hóa trong thời gian chiều tối và đêm nay.
Đáng lưu ý là mưa rông xuống trên nền nhiệt ban ngày ở Thanh Hóa là khá cao nên rất dễ phát sinh ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như rông sét và gió giật.
Cảnh báo về rông, lốc và gió giật cũng được đưa ra cho khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nguyên nhân là do gió mùa Tây Nam vẫn liên tục thổi với cường độ trung bình.
Vì thế chiều tối và đêm trên các khu vực vẫn tiếp tục lặp lại mưa rào và rông.
Tuy nhiên, trước đó ban ngày trên cả hai khu vực phổ biến không có mưa, trời nắng với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên dao động trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ, còn ở Nam Bộ nhiệt độ là từ 33 cho đến 35 độ.
Trên biển, dưới tác động của rãnh mây rông, ngày hôm nay Vịnh Bắc Bộ tiếp tục duy trì những cơn mưa rông khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Kèm theo đó là nguy cơ về tố, lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm.
Trong khi đó, khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, chịu tác động của gió Tây Nam cường độ mức trung bình nên cũng có mưa rào và dông rải rác vào thời điểm chiều và tối.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.